Tiêm ngừa vaccine dại. Tại vì bệnh dại là một bệnh lý nguy hiểm và không có thuốc điều trị, nên khi mà mình bị vết thương là mình phải đến cơ sở y tế để được các bác sĩ thăm khám và tư vấn cho mình cái phác đồ để mình phòng tránh cái bệnh dại một cách tốt nhất.
Cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Thực tế cho thấy, vaccine dại đã có thời gian rơi vào tình trạng khan hiếm khiến người bệnh khổ sở chạy vạy khắp nơi để có vaccine cứu sống chính mình.
Nhận thấy được sự nguy hiểm của bệnh dại cũng như tầm quan trọng của vaccine, Trung tâm tiêm chủng VNVC luôn cố gắng nỗ lực cung cấp đầy đủ vaccine, trong đó có vaccine dại để phục vụ cho người dân.
Kể cả trong thời gian khan hiếm, với kho bảo quản vaccine đạt chuẩn GSP cùng những điều kiện nghiêm ngặt cùng hệ thống trang thiết bị cơ sở vật chất dịch vụ đạt chuẩn 5 sao.
Hệ thống tiêm chủng VNVC cam kết 100% khách hàng đến tiêm vaccine dại và các loại vaccine khác đều được trải nghiệm dịch vụ tiêm chủng hiện đại với nhiều tiện ích cao cấp.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.